Nhận lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Tổng thống nước Cộng hòa Philippines Rodrigo Duterte đã thăm chính thức Việt Nam từ ngày 28 đến ngày 29 tháng 9.
Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã long trọng đón và hội đàm với Tổng thống Rodrigo Duterte.
tại phủ chủ tịch chủ tịch nước trần đại quang đã long trọng đón và hội đàm với tổng thống rodrigo duterte
Ngay sau lễ đón chính thức, Chủ tịch nước Trần Đại Quang có cuộc hội đàm với Tổng thống Philippines.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chào mừng ngài Rodrigo Duterte lần đầu tiên tới thăm chính thức Việt Nam trên cương vị Tổng thống Philippines.
Tin tưởng rằng chuyến thăm của ngài Tổng thống sẽ góp phần quan trọng vào việc củng cố và đẩy mạnh hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước trong giai đoạn mới.
Hai nhà lãnh đạo bày tỏ hài lòng về sự phát triển mạnh mẽ và hiệu quả của quan hệ hợp tác và hữu nghị giữa hai nước trong 40 năm qua.
Định hướng quan hệ hai nước phát triển trong giai đoạn mới.
Hai bên nhất trí tăng cường hơn nữa hợp tác chính trị ngoại giao thông qua tăng cường trao đổi các chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao và các cấp.
Thúc đẩy quan hệ trên các kênh Đảng, Chính phủ, Nhà nước, Quốc hội và giao lưu nhân dân, nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương hiện có.
Như Ủy ban Hợp tác song phương cấp Bộ trưởng Ngoại giao, Tiểu ban Thương mại, đối thoại chính sách quốc phòng.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh hai bên cần nỗ lực hơn nữa để khai thác hiệu quả những tiềm năng của hai nước.
Hai bên cũng nhất trí tăng cường hợp tác thương mại gạo trong giai đoạn mới.
Theo đó, Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam sẽ cung cấp gạo ổn định, lâu dài cho Philippines.
Hai bên đánh giá hợp tác an ninh quốc phòng là một trong những trụ cột quan trọng của quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Đồng thời nhất trí tiếp tục phát huy hiệu quả các cơ chế hợp tác.
Hai nhà lãnh đạo cũng nhất trí giao các cơ quan an ninh của hai bên tăng cường chia sẻ thông tin.
Kinh nghiệm và hợp tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm, chống khủng bố.
Tội phạm công nghệ cao, tội phạm ma túy và buôn bán người.
Đồng thời sớm đàm phán và ký kết hiệp định dẫn độ và hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Chủ tịch nước đánh giá cao chính phủ Philippines đã đối xử nhân đạo và hợp tác tích cực.
Trong vấn đề ngư dân, tàu thuyền trong những năm qua.
Đồng thời đề nghị Philippines xem xét thả hết số ngư dân Việt Nam đang bị giam giữ.
Về vấn đề Biển Đông, hai bên cam kết duy trì và thúc đẩy hòa bình, an ninh, ổn định.
An toàn và tự do hàng hải và hàng không, cũng như thương mại không bị cản trở trong khu vực.
Đặc biệt là ở Biển Đông, kêu gọi các bên kiềm chế, không đe dọa vũ lực hoặc sử dụng vũ lực.
Tôn trọng đầy đủ các tiến trình ngoại giao pháp lý, giải quyết tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình.
Trên cơ sở các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Luật Biển năm 1900.
Hai bên cũng tái khẳng định sự ủng hộ đối với việc triển khai đầy đủ và hiệu quả tuyên bố.
Về ứng xử của các bên ở Biển Đông và nhanh chóng hợp tác đạt được Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông.